Sản lượng vải thiều năm nay thuộc vùng sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế của tỉnh Hải Dương.
Hiện không đáp ứng đủ nhu cầu của các doanh nghiệp thu mua xuất khẩu sang các thị trường cao cấp.
Vụ vải năm nay, Hải Dương có 170 ha sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế và tiêu chuẩn GlobalGAP.
Phục vụ xuất khẩu sang Nhật Bản, EU, Mỹ, Australia và các thị trường cao cấp với sản lượng trên 1.000 tấn.
Tuy vậy, đến đầu tháng 6, sản lượng vải thiều trong vùng tiêu chuẩn này chỉ còn khoảng 200 tấn.
Thấp hơn nhiều so với nhu cầu và không đáp ứng đủ cho các doanh nghiệp thu mua xuất khẩu.
Ước tính tổng sản lượng vải năm nay của tỉnh Hải Dương đạt khoảng 45.000 tấn, phục vụ tiêu thụ nội địa và xuất khẩu.